Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1502 về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian lễ Quốc khánh ngày hai tháng 9 và khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành địa phương thực hiện các nhiệm vụ giải pháp sau.
Một, đẩy mạnh tuyên truyền các quy định về trật tự an toàn giao thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cảnh báo nguy cơ bất an toàn và ùn tắc giao thông, khuyến cáo các biện pháp phòng ngừa tai nạn giao thông.
Đặc biệt là đối với người tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy, khuyến khích người dân sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Hai, tập trung triển khai tổ chức, điều tiết giao thông hợp lý, bố trí đầy đủ lực lượng, phương tiện.
Kịp thời giải quyết các sự cố, không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ba. Tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông, có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố.
Bốn, siết chặt quản lý chất lượng và an toàn giao thông đối với các phương tiện vận tải hành khách.
5. Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Kịp thời chỉ đạo, phối hợp với các cơ quan chức năng để giải quyết, khắc phục các sự cố, tai nạn vướng mắc xảy ra.